Song song với hạn hán tại miền Trung, mưa lũ liên tục tại miền Bắc cũng đang đe dọa tới nhiều khu vực và trong đó có vùng hạ du thủy điện Sơn La.
Để ứng phó kịp thời trong mùa mưa bão, Thủy điện Sơn La, công trình thủy điện trọng điểm quốc gia đã lên kế hoạch vận hành hồ chứa, phương án xả lũ và tuyên truyền phổ biến phương án phòng chống lũ để vùng hạ du đập không bị ảnh hưởng.
Đây là một trong 14 trạm vận hành hệ thống cảnh báo hạ lưu mà nhà máy thủy điện Sơn La đã triển khai lắp đặt và mới đưa vào sử dụng.
Với hệ thống này, khi có sự cố bất thường hoặc thời điểm vận hành xả lũ của thủy điện, loa phóng thanh sẽ cảnh báo nhân dân vùng hạ lưu kịp thời di tản, không đánh bắt trên sông, bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản.
Tôi đã đầu tư 14 trạm nằm kéo dài từ nhà máy xuống đến hạ lưu là hơn 15 cây số.
Và các cái hệ thống này thì nhằm mục đích là để cho giúp bà con nhận biết được cái thời điểm chúng tôi vận hành các cái tổ máy, hoặc đặc biệt là khi mà tiến hành xả lũ.
Khi đấy bà con nhận được thông tin thì khi bà con đánh bắt thủy sản hay là nuôi trồng hay là các cái công tác trên mặt nước thì có thể kịp thời di tản tránh khỏi cái vùng nguy hiểm.
Bên cạnh việc lắp đặt hệ thống cảnh báo, cán bộ công nhân viên công ty thủy điện Sơn La cũng thường xuyên định kỳ xuống các bản vùng hạ lưu để tuyên truyền phổ biến pháp luật, công tác phòng chống thiên tai cho người dân địa phương.
Mùa lũ này thì cũng có thông báo cho bà con về đường sông, về kích điện với trẻ em.
Khi lũ nó xả đến thì cũng phải chú ý để mà an toàn về đến chỗ có khu bờ của mình.
Không dám ra sông nữa.
Thủy điện Sơn La có dung tích hồ chứa lên tới hơn 9,26 tỷ mét khối.
Việc vận hành xả lũ của thủy điện này có ảnh hưởng rất lớn đến hạ du.
Bởi vậy, với những phương án cảnh báo và kế hoạch xả lũ trong mùa mưa bão năm nay.
Sẽ góp phần vừa bảo đảm an toàn cho người dân, vừa bảo đảm công trình trọng điểm quốc gia vẫn hoạt động ổn định để cung cấp điện.